Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an huyện Bầu Bàng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai đối tượng Nguyễn Viết Hoài, 36 tuổi, trú tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk để làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày 28 tháng 3, Hoài mặc quần áo màu đen, đeo khẩu trang và mang theo túi xách màu đen.
Đi vào bên trong ngân hàng BIDV chi nhánh Mỹ Phước, phòng giao dịch Bầu Bàng.
Địa chỉ số 99A quốc lộ 13 thuộc thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Sau đó đối tượng lấy từ trong người một khẩu súng giơ lên trần nhà đe dọa và liên tục bóp cò nhưng súng không nổ.
Thấy súng không nổ nên đối tượng bỏ chạy ra bên ngoài.
Tuy nhiên khi vừa chạy ra đến sân thì bị lực lượng bảo vệ cùng một số khách hàng kịp thời khống chế và bắt giữ.
Được biết, Hoài đang bị công an tỉnh Đắk Lắk truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.